Khu vực Bắc Bộ chịu tác động của rìa Bắc.
Giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió đông trên cao.
Nên trong những ngày tới mưa dông có xu hướng tăng hơn về cường độ.
Riêng khu vực Sơn La, Hòa Bình, Trung Du, Đồng bằng và ven biển.
Khả năng có mưa vừa mưa to và rông.
Với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Có nơi trên 150 mm.
Do mưa tăng nên thời tiết khá mát mẻ.
Nhiệt độ chỉ từ 22 đến 30 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Vẫn duy trì mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa có thể lên tới 50 100 mm.
Khu vực từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Có mưa rông rải rác nhưng lượng không quá lớn.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Cũng có mưa vừa với lượng mưa từ 20 đến 40 mm.
Có nơi trên 70 mm.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do có mưa nên mức nhiệt các khu vực không quá cao.
Trưa chiều mai lần lượt là 26 đến 29 độ.
Ở Bắc Trung Bộ.
Và từ 28 đến.
Ba mươi hai độ ở phần còn lại của Trung Bộ.
Do có mưa lớn dồn dập.
Nên trên các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, biên độ lũ lên.
Ở thượng lưu các sông từ 3 đến 5 m.
Hạ lưu từ 1,5 đến 3 mét.
Đỉnh lũ trên các sông nhỏ.
Thượng lưu các sông ở Thanh Hóa.
Các sông ở Nghệ An.
Lên mức báo động 1 và trên báo động 1.
Hạ lưu sông Mã ở dưới mức báo động 1.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do ở rìa phía nam.
Của giải hội tụ kết hợp với gió Tây Nam.
Tiếp tục có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 20 đến 40 mm.
Có nơi trên 70 mm.
Mưa rông tập trung vào chiều và tối.
Vào ban ngày trời có nắng.
Với nhiệt độ ban trưa.
Phổ biến từ 26 đến 29 độ.
Ở Tây Nguyên và 29 ba mươi hai độ.
Tại khu vực Nam Bộ.
Đến với Biển Đông.
Tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Đều có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Và gió giật mạnh cấp 7, cấp
8, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km.
Trong mưa, gió mạnh cấp 5, cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nền nhiệt trên cả hai quần đảo.
Không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Khu vực Hà Nội.
Nhiều mây, có lúc có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to, gió đông bắc đến đông.
Cấp 2, cấp.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
nhiệt độ do động từ hai mươi ba đến hai mươi chín độ